Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo tuân thủ nghiêm túc các quy định của pháp luật về quản lý đầu tư xây dựng công trình cao tầng.
Theo quy hoạch chung xây dựng thủ đô Hà Nội và quy chế quản lý quy hoạch kiến trúc công trình cao tầng trong khu vực nội đô lịch sử thành phố Hà Nội.
Đồng thời, Thủ tướng cũng yêu cầu xử lý vi phạm đúng thẩm quyền, đúng quy định của pháp luật.
Để giữ gìn cảnh quan cũng như chống ùn tắc giao thông trong khu vực nội đô, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo tại hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương.
Là không được để các khu nhà cao tầng mọc lên dày đặc trong nội đô, bởi điều này là nguyên nhân gây ra tắc nghẽn giao thông và ảnh hưởng trực tiếp đến phát triển kinh tế xã hội.
Hiện có một thực tế là tất cả các cơ sở di rời ra khỏi khu vực nội thành thì đều trở thành các khu đô thị cao tầng.
Cụ thể là khu vực trung tâm triển lãm Giảng Võ.
Hiện đã được quy hoạch xây dựng cao 50 tầng. Đây là điều không hợp lý trong quy hoạch xây dựng.
hiện đã được quy hoạch xây dựng cao năm mươi tầng đây là điều không hợp lý trong quy hoạch xây dựng
Tôi chỉ nói này. Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo việc sửa đổi quyết định số 11 ngày 4 tháng 4 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Không được quy trách nhiệm của Thủ tướng Chính phủ trong quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Văn phòng Chính phủ cần rút kinh nghiệm trong việc trình.
Xử lý các hồ sơ để xử lý đúng thẩm quyền, không đẩy việc lên Thủ tướng Chính phủ.
Bảo đảm đúng thẩm quyền theo quy định của pháp luật.